Sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội kết thúc phần tranh luận.
Và trước khi nghị án, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Phần lớn các bị cáo đều bày tỏ cảm ơn hội đồng xét xử đã điều hành phiên tòa một cách công tâm, khách quan.
Cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo để đưa ra mức án đề nghị.
Các bị cáo cũng bày tỏ sự ăn năn hối hận, mong hội đồng xét xử cho được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội mong muốn hội đồng xét xử ghi nhận công sức của các cán bộ nhân viên công ty công viên cây xanh.
Do suốt 3 năm thực hiện dự án, các cán bộ nhân viên tại đây đã thức đêm trồng cây để đảm bảo an toàn giao thông.
Tránh bụi bặm, ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Do vậy, bên cạnh việc xin giảm án cho mình, bị cáo Trung cũng mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khác.
Đặc biệt là các bị cáo thuộc công ty công viên cây xanh.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Minh Hoàng.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Sơn Tịnh về tội tàng trữ ma túy và nhiều vũ khí.
Hung khí nóng.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Hoàng tàng trữ một khẩu súng và 9 viên đạn trì.
Khám xét nhà của đối tượng Hoàng tại thôn Hà Nhai Bắc, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Đã phát hiện tạm giữ 8 khẩu súng các loại, 70 viên đạn trì, nhiều viên đạn bi.
Hai quả tròn bằng kim loại có hình dạng giống lựu đạn, hai bình xịt hơi cay.
Một số bộ phận của súng, 9 dao kiếm các loại, 3 túi ni lông có chứa ma túy.
Thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Và các đối tượng chủ yếu bỏ học sớm, thiếu sự quản lý của gia đình.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Qua các vụ án xảy ra trên địa bàn, khuyến cáo mỗi gia đình và chính quyền địa phương.
Cần sớm định hướng tư tưởng quản lý giáo dục thanh thiếu niên học sinh.
Tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Điều khiển xe mô tô lạng lách, đi bằng một bánh, bốc đầu xe.
Gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đối tượng này ngay sau đó bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn đây là nhóm đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ khởi tố về tội cướp tài sản.
Sau khi gây ra hành vi dùng hung khí chặt biển số xe máy và lấy đi biển số của người tham gia giao thông.
Để khoe khoang lên mạng xã hội.

Thôi thì con xe kia chặt cái biển, mấy anh em vào chặt. Thì lúc đấy là không được thì bọn cháu.
đó là hai năm hai nghìn hai mươi

Thiếu niên. Trong hai năm 2021 và
giả thuyền chuyển giáo hỏi ở địa bàn t courtesy hoodul gây ơn
Thời gian để thực hiện cái hành vi phạm tội này thì thông thường là nó sẽ vào cái giờ buổi tối và ban đêm.
Đặc biệt là tội phạm về đường phố, ví dụ như sử dụng hung khí, vũ khí nguy hiểm, mâu thuẫn trên các trang mạng xã hội.
Sau đó hẹn để thanh toán để giải quyết cái mâu thuẫn này nhau là dẫn đến cái tình trạng mà mất an ninh trật tự ở địa phương.
Qua các vụ việc cho thấy phần lớn các đối tượng thiếu kỹ năng sống, thích thể hiện bản thân và rất dễ bị kích động.
Cùng với đó là sự phát triển của mạng xã hội khiến các em dễ dàng tiếp cận những nội dung không lành mạnh, kích động bạo lực.
Từ đó dần hình thành nhận thức, suy nghĩ lệch lạc, tiêu cực, dẫn đến các hành vi vi phạm như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Qua đây thì chúng tôi cũng cảnh báo tới các bạn trẻ đừng vì cái sự thiếu hiểu biết mà dẫn đến cái hành vi phạm tội.
Thậm chí là phạm tội rất nghiêm trọng. Với cái hành vi phạm tội của.
Các đối tượng này có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm tù.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng trẻ hóa tội phạm cần sự chung tay vào cuộc tích cực của cả xã hội.
Trong đó có vai trò quan trọng của các cấp các ngành, mỗi gia đình, nhà trường.
Trong công tác tuyên truyền, định hướng tư tưởng, quản lý, giáo dục thanh thiếu niên, học sinh, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Trí Thành.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và.
Đạt là con trai của Thành để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Đạt và Nguyễn Phúc Huy xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook từ trước.
Vào ngày 25 tháng 8, khi trong người đã có rượu thì Đạt hay tin bạn gái xảy ra mâu thuẫn với bạn gái của Huy trên mạng xã hội.
Nên Đạt và Huy xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thành là cha ruột của Đạt cũng ra đánh nhau.
Trong lúc xô sát, Huy đã bị hai cha con Đạt dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người và bị tử vong sau đó.
Đội cảnh sát hình sự công an.
Quảng Ngãi vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Minh Hoàng.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Sơn Tịnh, về tội tàng trữ ma túy và nhiều vũ khí hung khí nóng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hoàng tàng trữ một khẩu súng và 9 viên đạn trì.
Khám xét nhà đối tượng Hoàng phát hiện tạm giữ 8 khẩu súng các loại, 70 viên đạn trì, nhiều viên đạn bi.
Quả tròn bằng kim loại có hình dạng giống lựu đạn, hai bình xịt hơi cay, một số bộ phận của súng, 9 dao kiếm các loại, ba túi ni lông chứa ma túy.
Đầu tranh làm rõ hành vi tham gia đánh bạc xảy ra tại thôn Giai Sơn, xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố bị can 11 đối tượng liên quan.
Mười đối tượng bị khởi tố về tội đánh bạc, một đối tượng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Trước đó, nhiều mũi trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên đồng loạt ập vào bắt quả tang nhóm đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức sóc đĩa tại khu vực rừng dương thuộc thôn Giai Sơn, xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Ngoài tạm giữ tại chiếu bạc hơn 19 triệu đồng, cơ quan công an còn tạm giữ 6 xe mô tô, 10 điện thoại di động cùng hai túi sách chứa đồ vật và tài liệu liên quan.

Phát hiện lập biên bản xử lý 41 trường hợp vi phạm. Trong số đó có một trường hợp lái xe khách không có giấy phép lái xe, một trường hợp lái xe khách loại 29 chỗ sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp và một trường hợp lái xe khách loại 29 chỗ chưa đủ tuổi điều khiển xe ô tô tham gia giao thông.
Đến sáng nay ngày 26 tháng 8, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước vẫn đang tích cực triển khai các phương án tìm kiếm em Huỳnh Khải An 15 tuổi là học sinh cấp 3.
Nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích khi cùng bạn đi tắm ở sông Bé.
Vào khoảng 14 h chiều ngày 25 tháng 8, Huỳnh Khải An cùng một số bạn rủ nhau đi tắm ở sông Bé.
Trong lúc tắm gần khu vực chân cầu DT 760 thuộc thôn Bình Hà 2, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, em An đã bất ngờ hụt chân chìm xuống nước sâu, bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau trận mưa lớn kéo dài từ đêm đến sáng.

Phường ở thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã ngập sâu, nước tràn vào nhà dân, đường phố bị chia cắt.
Hơn 9 giờ sáng ngày hôm nay, nước suối đổ về ngày càng mạnh khiến cho hàng chục nhà dân ở xã Đại Lào bị ngập.
Trên đường Bơ Lao Sơ Rê, một đoạn dài 500 mét bị ngập sâu, nhiều xe máy và ô tô không thể chạy qua.
Tại xã Lộc Châu, suối Đại Lào nước dâng cao khiến cho nhiều đường xá khu vực cầu Ba thôn Tân Ninh, các thôn Tân Thịnh, Tân Bình, Ánh Mai bị ngập, tràn vào nhà 60 hộ dân.
Ở trung tâm thành phố Bảo Lộc, mưa lớn kéo dài cũng đã gây ngập trên diện rộng các phường 1, 2, Lộc Tiến, Bơ Lao, Lộc Sơn.
Các tuyến Phan Chu Trinh, mùng 1 tháng 5, Lê Văn Tám, thành phố Bảo Lộc đã huy động 100% lực lượng từ các thôn đến xã phối hợp được với công an quân đội di rời tài sản.
Cùng 150 hộ khỏi vùng nguy cơ sạt lở, cấm phương tiện qua các đường ngập sâu, nước chảy xiết, đồng thời bố trí lực lượng hỗ trợ hướng dẫn người dân lưu thông an toàn.